Bộ Y tế vừa có quyết định cho phép khoa xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang thực hiện kỹ thuật xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật xét nghiệm sinh học phân tử.
Từ khi đưa vào vận hành đến nay, trung tâm đã xét nghiệm được khoảng 1.300 mẫu bệnh phẩm chẩn đoán virus SARS-CoV-2, góp phần sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm và chủ động hơn trong công tác chống dịch bệnh COVID-19, thay vì phải gửi mẫu xét nghiệm lên Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.